Bí thư Ban Cán sự Đảng Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Bí thư Đảng đoàn Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đồng chủ trì hội nghị về công tác chuẩn bị.
Cho kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14 sắp tới.
Theo báo cáo của Văn phòng Chính phủ, tại kỳ họp này, Chính phủ dự kiến trình Quốc hội 72 tài liệu.
Đối với các kiến nghị của cử tri chuyển đến Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã được Văn phòng Chính phủ.
Giả soát, phân loại, báo cáo Thủ tướng giao cho các bộ ngành liên quan trả lời xong 100%.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu các thành viên chính phủ chủ động bố trí kế hoạch hoạt động công tác.
Bảo đảm tham dự đầy đủ các phiên thảo luận, giải trình các nội dung liên quan, đề cao trách nhiệm cá nhân.
Khẩn trương chuẩn bị đầy đủ, chất lượng các tài liệu theo phân công đúng thời hạn quy định.
Hoàn thành trả lời các chất vấn của đại biểu Quốc hội, kiến nghị của cử tri gửi tới kỳ họp Quốc hội.
Đặc biệt là những kiến nghị còn tồn đọng từ đầu nhiệm kỳ. Các thành viên chính phủ phải sẵn sàng cho công tác trả lời chất vấn.
Nhất trí với các ý kiến phát biểu, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Bí thư Đảng đoàn Quốc hội.
Đề nghị các cơ quan của Chính phủ và cơ quan của Quốc hội tiếp tục phối hợp để thực hiện kết luận của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Tại phiên họp thứ 48, hoàn thiện hồ sơ các dự án luật mà Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến, trình Quốc hội thông qua.
Chủ tịch Quốc hội cũng nêu ra một số vấn đề về công tác chuẩn bị như hồ sơ cần trình, chương trình kỳ họp.
Các kiến nghị cử tri, công tác thông tin tuyên truyền cũng như thực hiện việc tiếp xúc cử tri trước thềm kỳ họp.